Vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay, một sự cố chập điện dẫn đến cháy xảy ra tại đường dây điện trung thế trên tuyến quốc lộ 1, đoạn thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Vụ việc này xảy ra vào giờ trưa nên có rất đông phương tiện qua lại, rất may là không gây thương vong về người.
Cụ thể vào thời điểm trên, người đi đường phát hiện đoạn dây điện nằm ngang qua đường hướng từ vòng xoay Tân Ngãi đến cầu Mỹ Thuận.
Tự bốc cháy kèm theo tiếng nổ nên người dân đã nhanh chóng gọi điện đến lực lượng chữa cháy nhờ hỗ trợ.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh phối hợp cùng với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Vĩnh Long.
Điều hai xe chuyên dụng cùng khoảng 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp cùng với công an địa phương điều tiết phân luồng.
Đảm bảo công tác chữa cháy, khắc phục sự cố chập điện. Sau gần 15 phút xử lý, lửa và khói tại các đường dây dẫn điện đã được dập tắt hoàn toàn.
Ngay khi phát hiện vụ cháy đường dây dẫn điện, đơn vị điện thành phố Vĩnh Long cũng đã ngắt điện kịp thời.